Vâng, để có tiền đánh bạc qua mạng thì nam nhân viên đã lấy điện thoại của bà chủ.
Rồi chuyển trộm số tiền gần 100 triệu đồng trong tài khoản ngân hàng.
Ngày 6 tháng 9, thì công an thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Thông.
Trú tại tỉnh Nghệ An để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra tháng 8 năm 2022, Thông xin vào làm nhân viên phục vụ quán ăn do chị Nguyễn Thị Ái Thanh làm chủ.
Ngày 4 tháng 9, lợi dụng chị Thanh để điện thoại di động trên bàn rồi đi vào bếp.
Thông đã lấy điện thoại của chị Thanh và đăng nhập vào tài khoản ngân hàng của chị Thanh.
Thực hiện giao dịch chuyển khoản số tiền gần 100 triệu đồng vào tài khoản của mình.
Sau khi lấy được tiền, Thông đem đi chuộc điện thoại và sử dụng để đánh bạc qua mạng.